Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày và đêm mùng 4 tháng 5, các khu vực trên cả nước ngày nắng, có nơi nắng nóng trên 37 độ C, đêm có mưa rào và dông vài nơi, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 27 độ, có nơi dưới 22 độ, cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 37 độ.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, cao nhất từ 34 đến 36 độ.